Hiện nay do biến đổi khí hậu, thời tiết mưa nắng bất thường làm cho hầu hết diện tích cà phê ở Đắk Lắk ra hoa đậu quả không đồng đều.
Theo các chuyên gia và kinh nghiệm làm vườn của người trồng cà phê ở thủ phủ cà phê Đắk Lắk.
Nguy cơ mất mùa cà phê niên vụ 2017-2018 đang hiện hữu rõ rệt.
Gia đình chị Lưu Thị Huyền, xã Hòa Đông, huyện Crong Park, Đắk Lắk có 1,5 hectare cà phê kinh doanh.
Nhiên vụ cà phê năm 2016, thời tiết khô hạn kéo dài, ảnh hưởng lớn đến cây cà phê.
Thế nhưng nhờ chủ động tưới nước và chăm sóc tốt nên 1,5 hectare cà phê của gia đình chị Huyền vẫn cho thu hoạch 5 tấn cà phê nhân.
Năm nay, diễn biến thời tiết thất thường, trước Tết và sau Tết Nguyên đán có mưa rải rác.
Mặc dù gia đình chị Huyền chưa tưới nước, vậy mà hầu hết diện tích cà phê đã nở hoa.
Tuy nhiên, hoa cà phê nở không đều, tỷ lệ đậu quả rất ít.
Nhưng mà năm nay do thời tiết cũng bất thường nên đến thời điểm này thì cũng giờ mới tưới. Cái tỷ lệ mà đậu hoa đậu quả nó cũng nói chung là cũng giảm sút nhiều.
Năm nay thời tiết thất thường, xuất hiện mưa rải rác, trời ít nắng nên cây cà phê chưa được phơi khô, phân hóa mầm hoa và vẫn chưa được tưới nước chủ động.
Tuy nhiên toàn bộ diện tích cà phê đã ra hoa nhưng ra hoa không đồng đều.
Thậm chí nhiều vùng quả cà phê đang chín, đang thu hoạch, cây vẫn ra hoa, gây nhiều khó khăn cho các nông hộ.
Tỉnh Đắk Lắk hiện có trên 204.000 hecta cà phê, trong đó có gần 194.000 hecta cà phê kinh doanh cho thu hoạch, với sản lượng mỗi năm đạt từ 455.000 tấn cà phê nhân trở lên.
Hiện nay đã là tháng 3, như mọi năm cây cà phê đã được tưới 3 lần.
Nhưng năm nay, người dân Đắk Lắk mới đang tập trung nhân lực, máy móc để tưới cà phê tập trung đợt một.
Với diễn biến thời tiết bất thường như hiện tại, người trồng cà phê ở Đắk Lắk đang đối diện với nguy cơ mất mùa cà phê niên vụ.